Vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 8, một cô gái bị đuối nước tại bãi tắm Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã được đưa vào bờ trong trạng thái bất tỉnh.
Và lúc này, ba cán bộ chiến sĩ công an đang có mặt tại bãi tắm đã tiến hành sơ cứu.
Và sau khoảng 45 phút thì người phụ nữ này đã tỉnh trở lại và được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Ba cán bộ chiến sĩ công an gồm Thiếu tá Lê Hồng Phong, trưởng công an xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh.
Trung úy Đinh Xuân Cường, cán bộ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Trị.
Và thượng úy Trần Đức Châu, cán bộ đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đông Hà.
Khi đưa được nạn nhân vào bờ, người này đã ngưng tim.
Ba cán bộ công an đã tiến hành sơ cấp cứu, hô hấp nhân tạo, cứu sống thành công nạn nhân và chuyển đến bệnh viện huyện Vĩnh Linh.